Thưa quý vị và các đồng chí, chỉ sau một tuần thi công ngày đêm, hôm nay 30 tháng 8, Bộ Công an đã tổ chức lễ khánh thành đưa vào hoạt động Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 tại số 17 đường Phạm Hùng, xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Dự buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cùng các đồng chí trong tổ công tác đặc biệt của Chính phủ tại khu vực phía Nam, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, từ khi Covid-19 xuất hiện đến nay.
Nhất là trong giai đoạn dịch bệnh bùng phát phức tạp ở thành phố và các tỉnh phía Nam, Bộ Công an đã có nhiều giải pháp kịp thời, quyết liệt.
Đóng góp tích cực hiệu quả đối với công tác chống dịch tại những điểm nóng.
Đặc biệt với việc chủ trì xây dựng các trung tâm điều trị mà tiêu biểu là Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc.
Có quy mô 300 giường trong thời gian ngắn kỷ lục 7 ngày. Công an nhân dân đã nêu cao tinh thần.
Ở đâu cần, ở đâu khó có công an, luôn xung kích đi đầu trên mọi trận tuyến gian khó cam go.
Hiện nay có trên 2.000 người, cán bộ chiến sĩ đang bị nhiễm F0, gọi là F0.
Và chúng tôi cũng có gần chục cán bộ chiến sĩ hy sinh do nhiễm F0 trong quá trình làm việc.
Và chúng tôi cũng rất là ý thức rằng cái việc triển khai này là một cái việc bắt buộc, không ai muốn.
Như đồng chí Phó Thủ tướng đã nói.
Nhưng trước tính mạng của cán bộ chiến sĩ, thân nhân cán bộ chiến sĩ, của nhân dân.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và phía Nam.
Cho nên là đã rất là quyết tâm và hành động cũng rất là dứt khoát để kịp thời có cái bệnh viện này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao tinh thần và trách nhiệm của lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Đồng chí cũng nhấn mạnh đây là một minh chứng hiệp đồng tác chiến.
Không còn phân biệt giữa lực lượng vũ trang, dân sự mà là cuộc chiến chung, tất cả vì chiến thắng đại dịch.
Và hôm nay.
Thêm một bệnh viện này là chúng ta thêm niềm hy vọng, thêm niềm tin, giữ lại rất nhiều cuộc sống.
Có thể nói rằng đây là một minh chứng rất sống động cho cái sự hiệp đồng tác chiến.
Không còn phân biệt giữa lực lượng vũ trang với dân sự.
Giữa trung ương với địa phương, giữa chính quyền.
Với các doanh nghiệp, hay mọi người thường nói là giữa công với tư.
Lúc này tất cả là công.
Tất cả là vì để cuối cùng chúng ta phải giành được chiến thắng trong cái cuộc chiến này.
Với quy mô 300 giường bệnh, bệnh viện được thiết kế thành hai khối nhà điều trị người bệnh Covid-19.
Và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Ngoài ra, bệnh viện còn có nhiệm vụ tổ chức thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng nguy kịch.
Với phương châm chống dịch như chống giặc.
Nhờ thế, bệnh viện được hoàn thiện thần tốc trong vòng 7 ngày.
Còn trong chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Long An.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Long An đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Về công tác phòng chống dịch trong thời gian qua.
Theo đó, Công an tỉnh Long An đã bố trí gần 2.400 cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia phòng chống dịch.

Tỉnh, xã, huyện, trong đó có 388 cán bộ chiến sĩ được Bộ Công an tăng cường.
Đảm bảo trực tại các chốt kiểm soát nhằm thực hiện nghiêm chỉ thị 16 trên toàn tỉnh.
Sắp tới, tỉnh Long An sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 đến hết ngày 13 tháng 9.
Tại một số vùng cam, đỏ.
Đối với vùng xanh, tỉnh sẽ triển khai chỉ thị 16 thêm một tuần nữa đến ngày 6 tháng 9.
Theo báo cáo, tỉnh Long An hiện đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Tỉnh cũng đánh giá cao công tác phòng chống dịch của lực lượng công an.
Đảm bảo mục tiêu kép về an ninh trật tự, đồng thời thực hiện tốt công tác sàng lọc và kiểm soát dịch.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, Công an tỉnh Long An phải nghiên cứu kỹ kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về nội dung tham gia phòng chống dịch bệnh của lực lượng công an nhân dân.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự hiện nay và thời gian tới.
Để đảm bảo thực hiện nghiêm ngặt với tinh thần mỗi phường xã là một pháo đài.
Công an tỉnh Long An phải có kế hoạch cụ thể, đồng thời đề nghị ban giám đốc Công an tỉnh Long An.
Phải nắm chắc tình hình tại địa phương, trực tiếp có mặt chỉ đạo tại 188 xã trên địa bàn.
Kiểm tra các hoạt động phòng chống dịch, quan tâm, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Ngày đêm vất vả tại địa bàn.
Hôm nay, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã tiếp nhận 5 xe tiêm chủng lưu động trị giá 4 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần ô tô Trường Hải trao tặng.
Xe này sẽ được đưa về các đơn vị thuộc Bộ Công an để phục vụ cho công tác.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Năm xe tiêm chủng lưu động sẽ được đưa về các đơn vị Bệnh viện 199, Bệnh viện 19 tháng 8.
Bệnh viện 30 tháng 4, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Mỗi xe có thể chở được đội ngũ y tế khoảng 6 người và khoang chuyên dụng dành cho tiêm chủng.
Trang bị đầy đủ các trang thiết bị phục vụ tiêm chủng như bàn ghế, tủ bảo quản vaccine.
Máy phát điện dự phòng, hệ thống quạt gió khử khuẩn.
Trong thời gian tới, bệnh viện sẽ tiến hành đưa vaccine đến những địa phương hạn chế khả năng đi lại.
Tiếp cận tiêm chủng ở những khu vực dân cư đang thực hiện cách ly y tế, đảm bảo an toàn cho cán bộ y tế.
Và người được tiêm chủng, góp phần đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine hướng đến miễn dịch cộng đồng.
Vâng, có thể thấy rằng dịch bệnh đang diễn biến ngày càng phức tạp, biến chủng mới với tốc độ lây lan nhanh.
Nên việc lây nhiễm rất dễ xảy ra, nhất là trong cộng đồng.
Thế nhưng khi cả nước đang chung tay thực hiện mọi biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Vẫn có những đối tượng không những không chấp hành quy định giãn cách xã hội mà còn cố tình chống đối.
Thậm chí tấn công lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch. Mày biết bú không? Mày có dễ không? Mày có cái dễ cái gì? Mày bỏ điện thoại không?
Khác hẳn với thái độ hung hăng khi tấn công lực lượng chức năng tại chốt kiểm dịch khu đô thị Tân Tê Đô.
Vào tối ngày 15 tháng 8, khi bị đưa về trụ sở công an huyện Đan Phượng, đối tượng Đỗ Đăng Thiện đã tỏ ra hối lỗi. Hôm đó tôi.
Trong bà nội có uống mấy lon bia thì trên đường về tôi có say, thì tôi có lời nói đó, tôi xuống thiếu cái tôi có va chạm với cả hai đồng chí dân quân cùng xã.
Tôi có hành vi thiếu tôn trọng, mong quý cơ quan rồi cải tạo điều kiện cho tôi.
Còn đây là hình ảnh được ghi lại vào đêm ngày 19 tháng 8 tại khu vực đường 32 thuộc địa phận huyện Đan Phượng.
Thành phố Hà Nội trước khi đâm đổ rào chắn của chốt kiểm soát dịch bệnh và bị lực.
Bắt giữ, hai đối tượng này đã dùng điếu cày tấn công gây thương tích cho lực lượng chức năng tại hai điểm chốt phòng dịch.
Lý do chỉ đơn giản, vì bạn gái muốn ăn sữa chua nên Đức đã rủ bạn vượt chốt mang đồ cho người yêu.
Cháu chạy về đường Minh Khai thì không chạy nữa, cháu quay đầu lại, cháu dùng điếu vụt vào gậy của con Viên ạ.
Thì không may thì gậy bật vào tay chú ý thì cháu thông qua thì bọn cháu lên đoạn tre thứ hai thì có cái xe quê đổ sắt đấy, cháu vụt vào mồm của anh.
Nhìn những hình ảnh này, ai cũng bức xúc với hành vi tấn công người thi hành công vụ tại chốt phòng dịch.
Thậm chí khi bị khống chế đưa về trụ sở công an, người đàn ông này vẫn liên tục quanh co chối tội.
Theo Công an Hà Nội, từ đầu tháng 8 đến nay có 17 vụ chống người thi hành công vụ.
Trong đó, lực lượng công an đã khởi tố 14 vụ với 14 bị can, hiện 3 vụ đang điều tra làm rõ.
Đối với lực lượng công an chúng tôi luôn quán triệt rõ phải chấp hành nghiêm điều lệnh.
Theo cái quy định của ngành.
Tư thế lễ tiết.
Tác phong và mềm dẻo, nhưng bên cạnh đấy phải rất cương quyết, thuyết phục.
Lấy cái phòng ngừa, lấy cái thuyết phục là chính. Nhưng trường hợp cố tình thì vẫn phải xử lý nghiêm.
Trong thời điểm cả hệ thống chính trị đều nỗ lực vào cuộc, chung tay đẩy lùi đại dịch COVID-19.
Thì lúc này hành vi chống đối người thi hành công vụ không còn là mang tính cá nhân nữa.
Mà đã là hành vi xâm phạm quyền lợi, sự an toàn của cả cộng đồng.
Không chỉ riêng trên địa bàn thành phố Hà Nội, tình trạng người dân chống đối.
Lăng mạ hay tấn công lực lượng làm công tác phòng chống dịch còn diễn ra tại nhiều tỉnh thành phố.
Để hạn chế thấp nhất vấn đề này thì công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân là điều đặc biệt quan trọng.
Quay trở lại vụ việc xảy ra tại Đan Phượng, Hà Nội, ngày 24 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra quyết định khởi tố ba đối tượng với tội danh chống người thi hành công vụ.
Việc xử lý hình sự đối với các đối tượng này là hoàn toàn hợp lý.
Và sẽ làm bài học cho những người coi thường pháp luật, coi thường công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.

Theo các chuyên gia, việc gia tăng tình trạng chống người thi hành công vụ trong thời gian qua có nhiều nguyên nhân.
Việc tìm ra những nguyên nhân này sẽ giúp lực lượng chức năng có những ứng xử phù hợp, vừa tạo tính nghiêm minh của pháp luật.
Vừa giúp người dân không vi phạm pháp luật và trên hết thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.

việc tìm ra những nguyên nhân này sẽ giúp lực lượng chức năng có những ứng xử phù hợp vừa tạo tính nghiêm minh trong giai đoạn hiện nay
Với cái mục đích mà đằng sau các cái nhóm đối tượng này có cái xu hướng thì tiến hành chỉ đạo hoặc là xúi giục hoặc là lôi kéo.
Để giảm thiểu câu chuyện này thì thực ra nó đang có hai cái vế mà chúng ta buộc phải cần được nhắc đến cho nó đầy đủ, đảm bảo sự công bằng.
Đó là đối với người dân thì việc tuân thủ pháp luật nó cũng là nghĩa vụ của anh.
Việc anh hoàn toàn có quyền khiếu nại nếu như cơ quan người thực thi công vụ có những hành vi sai trái làm xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của anh.
Nhưng không có nghĩa rằng anh được quyền đáp trả lại theo cách vô pháp luật như vậy.
Bởi vì ai sai đâu thì xử lý đó.
Còn đối với cơ quan chức năng, trực tiếp là những người thực thi công vụ.
Rõ ràng việc phải tiếp xúc.
Ngoài trực tiếp với người dân.
Trong những hoàn cảnh như thế này.
Thì nó là việc trách nhiệm.
Cũng là cái nghĩa vụ.
Của anh đối với công việc.
Nhưng cũng cố gắng làm sao.
Để có giữ được một thái độ.
Với nguyên tắc nhẹ nhàng.
Bên cạnh đội ngũ y bác sĩ trực tiếp đối đầu với dịch bệnh.
Thì các lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự như công an, quân đội.
Cũng đang gồng mình.
Tạo một lá chắn để bảo vệ, kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Chỉ cần một cá nhân ý thức kém.
Không tuân thủ công tác phòng dịch.
Thì những nỗ lực của cả cộng đồng.
Đều có thể nguy cơ đổ sông đổ bể.
Theo quyết định đặc xá số 1535 QD CTN.
Do Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Xuân Phúc ký ban hành.
Ngày 30 tháng 8 năm 2021.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9.
ngày một tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Chủ tịch nước quyết định đặc xá.
Cho 3.026 phạm nhân.
Đang chấp hành án phạt tù.
Và ba người đang được tạm đình chỉ.
Chấp hành án phạt tù.
Người đang được hoãn chấp hành án phạt tù.
Có đủ điều kiện được hưởng đặc xá.
Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch và các thành viên.
Hội đồng tư vấn đặc xá.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Chịu trách nhiệm thi hành quyết định này.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Bên cạnh việc được đặc xá tha tù.
Để chuẩn bị cho hành trình tái hòa nhập cộng đồng.
Của những trường hợp này.
Các trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Của Bộ Công an đã và đang thực hiện.
Nhiều biện pháp hỗ trợ với mong muốn.
Đồng hành và tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để họ yên tâm làm lại cuộc đời.
Sau đây là ghi nhận tại trại giam Nam Hà.
Nơi có hơn 30 trường hợp phạm nhân.
Đủ tiêu chuẩn đề nghị xét đặc xá.
Trong đợt này.
Với mức án 27 tháng tù giam.
Nhưng với ý thức chấp hành tốt.
Có nhiều nỗ lực cố gắng.
Trong quá trình cải tạo và học tập.
Sau 14 tháng.
Phạm nhân Bùi Đức Duy là một trong 33 trường hợp.
Đủ điều kiện để xét.
Đề nghị đặc xá năm 2000.
Trong thời gian chấp hành án tại phân trại số 1.
Trại giam Nam Hà.
Sau khi hoàn tất và được cấp chứng chỉ nghề cơ khí.
Duy vẫn không ngừng học tập.
Lao động, tiếp tục học thêm nghề may.
Sản xuất bao bì.
Tôi có thể tự tin.
Từ về lao động.
Bằng nghệ bàn tay của mình đúng nghề cơ khí.
Tự làm nghề và mở cửa hàng.
Để kiếm ăn cuộc sống sau này ạ.
Không chỉ riêng Bùi Đức Duy.
Nhiều phạm nhân khác tại đây.
Đặc biệt là những phạm nhân trong độ tuổi lao động.
Đều được tạo điều kiện để học nghề.
Trong thời gian chấp hành án.
Và việc dạy nghề, học nghề.
Phải đảm bảo thực chất, hiệu quả.
Trong trường hợp đặc xá của đội thì.
Tôi tự tin là khi phạm nhân được đặc xá.
Về với gia đình và xã hội.
Sẽ tự tin.
Sẽ làm bằng chính đôi bàn tay của mình.
Trở thành người có ích xã hội và nuôi sống vợ con gia đình.
Đào tạo nghề đảm bảo hiệu quả.
Để cho người chấp hành án vững nghề, chắc nghề.
Đủ năng lực để sống bằng nghề.
Đó là một trong những công tác trọng tâm.
Mà ban giám thị trại giam Nam Hà nói riêng.
Cũng như nhiều cơ sở giam giữ khác nói chung.
Luôn xác định trong công tác quản.
Lý, giáo dục phạm nhân.
Không chỉ có thế.
Ban giám thị và hội đồng đặc xá của đơn vị.
Đã và đang tiến hành nhiều biện pháp.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho những trường hợp được đặc xá lần này.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Sau khi được tổ thẩm định liên ngành.
Thẩm định cái hồ sơ đề nghị đặc xá.
Thì chúng tôi đã tổ chức cho phạm nhân học tập.
Trong đó có bài học về tái hòa nhập cộng đồng.
Phạm nhân trong quá trình chấp hành án ở trại.
Cũng đã được tổ chức cho phạm nhân.
Học nghề và cấp chứng chỉ nghề cho phạm nhân.
Và sau khi phạm nhân được đặc xá.
Đơn vị sẽ liên hệ.
Với cơ quan thi hành án hình sự địa phương.
Và các ban ngành ở địa phương.
Để tạo công ăn việc làm.
Thuận lợi cho phạm nhân.
Khi trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Đặc xá là chính sách khoan hồng, nhân đạo.
Của Đảng, nhà nước ta.
Thể hiện truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Và không chỉ dừng lại.
Ở việc giảm án, tha tù.
Với mỗi phạm nhân được đặc xá.
Trong năm 2021.
Bên cạnh những chính sách hỗ trợ theo quy định.
Luôn có sự đồng hành, giúp đỡ.
Từ các cơ sở giam giữ.
Các cấp chính quyền.
Để hành trình hoàn lương tái hòa nhập cộng đồng.
Thêm nhiều thuận lợi.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa tổ chức trao quà hỗ trợ.
Xóa đói giảm nghèo.
Đối với hộ gia đình ông Nguyễn Mạnh Hùng.
Trú tại xã Mỹ Yên, huyện Đại Từ.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng.
Năm nay 87 tuổi.
Trú tại xóm Đồng Cháy, xã Mỹ Yên, huyện Đại Từ.
Là hộ gia đình nghèo.
và là người có công với cách mạng.
Hiện đang được con trai chăm sóc phụng dưỡng.
Tại buổi trao quà, đại diện Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã ân cần thăm hỏi sức khỏe.
Động viên tinh thần.
Và bày tỏ sự biết ơn sâu sắc.
Tới những hy sinh cống hiến của gia đình chính sách.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Và trao tổng số tiền hỗ trợ.
Là 13,2 triệu đồng.
Cho ông Nguyễn Mạnh Hùng.
Đây là hoạt động nằm trong kế hoạch của.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Nhằm hỗ trợ xóa đói giảm nghèo.
Đối với hộ gia đình có thành viên là người có công.
Trên địa bàn năm 2021.
Qua đó thể hiện trách nhiệm tình cảm.
Của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên.
Chia sẻ đối với những khó khăn.
Với cộng đồng nói chung.
Và các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng nói riêng.
Trưa nay 30 tháng 8.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết.
Buổi sáng cùng ngày, đối tượng Trần Hoàng Huynh.
Sinh năm 1994.
quê ở tỉnh Cà Mau.
Là đối tượng chém lìa bàn tay phải.
Của ông Vũ Đức Kiêm.
Sinh năm 1972.
Tại một con hẻm thuộc phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một đã ra đầu thú.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự.
Huynh cùng với Đặng Quốc Hưng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
ngụ tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị bắt vào tối ngày 29 tháng 8.
Để điều tra làm rõ về hành vi.
Cố ý gây thương tích.
Theo khai nhận của Huynh.
Giữa Huynh và nạn nhân Vũ Đức Khiêm.
Không có quen biết hay mâu thuẫn gì.
Huynh ngồi trên xe.
Và chứng kiến toàn bộ vụ việc mâu thuẫn.
Dẫn đến đánh nhau giữa Hưng và ông Kiêm.
Bức xúc việc ông Kiêm.
Dùng gạch ném vào xe ô tô của đồng nghiệp mình.
Nên Huynh đã nóng giận tức thời.
Vác mã tấu chém lìa tay ông Kiêm.
Liên quan tới vụ việc tài khoản Facebook.
Phát Nguyên đăng tải bài viết.
Có nội dung xuyên.
Tạc xúi giục người dân.
Đang mắc kẹt ở các tỉnh thành.
Do dịch bệnh COVID-19 trở về Long An.
Sáng ngày 30 tháng 8.
Đại diện Công an tỉnh Long An cho biết.
Cơ quan công an đang khẩn trương vào cuộc.
Làm rõ để xử lý theo quy định.
Theo đó, lực lượng chức năng tỉnh Long An.
Đã phát hiện tài khoản Facebook Phát Nguyên.
Đăng tải bài viết trong nhóm Cộng đồng Long An.
Với nội dung.
Tỉnh nhà đã không cứu mình.
Thì mọi người hãy tự đứng lên cứu mình.
Anh chị em ai ở Bến Lức, Long An.
Vào nhóm Gia lô anh em.
Để cùng nhau về quê nhà.
Theo cơ quan điều tra.
Nội dung đăng tải nêu trên mang tính kích động.
Ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Của tỉnh nhà.
Hiện công an tỉnh Long An đang tiến hành xác minh.
Đối tượng có hành vi vi phạm để xử lý.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Bùi Văn Duẩn.
Trú tại phường Châu Giang.
Thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Về hành vi giết người.
Theo tài liệu điều tra vào khoảng 13 h 30 phút ngày 27 tháng 8.
Tại phòng trọ thuộc thôn 3 xã Phù Vân.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bùi Văn Duẩn và bạn gái.
Chú ở huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Xảy ra mâu thuẫn.
Duẩn đã dùng dao đâm chém nhiều nhát vào người.
Làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra án mạng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam.
Đã phối hợp với công an thành phố Phủ Lý.
Bắt giữ được Duẩn ngay tại hiện trường.
Đồng thời thu giữ phương tiện gây án.
Và các vật chứng có liên quan.